Sau thời khắc giao thừa và trong ngày mùng 1 Tết, người dân tại nhiều địa phương thường đi lễ chùa.
Mong muốn những điều tốt đẹp trong năm mới.
Và phong tục này đã trở thành một nét đẹp văn hóa tâm linh trong đời sống mỗi người.
Năm nay do dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp nên dù là mùng 1 Tết, lượng người đổ về đền chùa.
Không đông như mọi năm.
Bên cạnh một số ngôi chùa mở cửa thì một số chùa đã đóng cửa, ngưng đón Phật tử.
Người dân đứng trước cổng chùa vái lạy từ xa.
Bên cạnh xin lộc cho gia đình, năm nay ai cũng mong một năm mới không có dịch bệnh, quốc thái dân an.
Đặc biệt, người dân đến lễ chùa đều có ý thức mang khẩu trang.
Các chùa cũng đều bố trí nước rửa tay sát khuẩn, đồng thời phân bố lực lượng điều tiết người thăm viếng.
Nhằm hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Đã trở thành truyền thống hàng năm vào thời khắc chuyển giao năm mới, Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn.
Đều tổ chức lễ đón giao thừa và phát lệnh làm hàng đầu xuân tại cảng Tân Cảng Cát Lái.
Thành phố Hồ Chí Minh. Lễ phát lệnh xuất khẩu lô hàng đầu xuân mang đến hy vọng về một năm mới phát triển mạnh mẽ.
Ngay sau lễ phát lệnh làm hàng đầu xuân, con tàu Cape Quest của hãng tàu CMA có tải trọng hơn 30.000 tấn.
Đã đưa container hàng đầu tiên của doanh nghiệp Việt Nam rời cảng Cát Lái.
Trong năm ngoái, mặc dù chịu tác động nặng nề của đại dịch COVID-19, nhưng lượng hàng xuất khẩu qua cảng Cát Lái.
Vẫn giữ được như năm trước. Thu thuế xuất nhập khẩu qua cảng Cát Lái đạt trên 78.000 tỷ đồng.
Tương đương hai mươi.
Tổng thu ngân sách của tp hcm.
Vào sáng ngày hôm nay, ngày mùng 1 Tết Nhâm Dần, tỉnh Khánh Hòa tổ chức lễ đón 138 du khách đầu tiên.
sông đất dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn hai mươi.
Lễ đón những vị khách du lịch đầu tiên đến với Nha Trang, Khánh Hòa là sự kiện mở màn cho chuỗi các hoạt động.
Trong năm 2022 của ngành du lịch Khánh Hòa.
Theo Sở Du lịch Khánh Hòa, sau khoảng hơn 2 tháng triển khai thực hiện thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Có hộ chiếu vaccine theo các chương trình du lịch chọn gói thông qua các chuyến bay thuê bao và thương mại quốc tế.
Tính cho đến ngày 25 tháng 1 đã có 28 chuyến bay chở khách quốc tế từ các nước Nga, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Malaysia với gần 7 khách đến với Khánh Hòa.
Năm 2022, ngành du lịch Khánh Hòa phấn đấu đón hơn 1,2 triệu lượt khách, tăng 100% so với năm 2021.
Trong đó có 1,16 triệu lượt khách nội địa và 40 lượt khách quốc tế.
Doanh thu du lịch đạt 4.000 tỷ đồng.
Tăng 80% so với năm 2021.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết ngày hôm nay, ngày mùng 1 Tết, toàn quốc có 18 vụ tai nạn giao thông.
Và đều xảy ra trên tuyến đường bộ, làm chết 12 người, bị thương 11 người, giảm 2 vụ, giảm 3 người chết.
So với ngày cùng kỳ Tết Tân Sửu năm 2021.
Cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 1.308 trường hợp.
Phạt tiền hơn 400 triệu đồng, tạm giữ 7 xe ô tô, 584 xe mô tô, tước 57 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn xử lý 205 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 619 trường hợp.
Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền tại vườn xoài thuộc ấp Tịnh Châu, xã Tịnh Thời.
Thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa bị công an thành phố Cao Lãnh bắt quả tang.
Vào khoảng 11 h 30 phút ngày hôm nay, công an thành phố Cao Lãnh đã bắt quả tang 12 đối tượng.
Đang có hành vi đá gà ăn thua bằng tiền tại vườn xoài thuộc ấp Tịnh Châu, xã Tịnh Thời.
Thành phố Cao Lãnh. Và tại hiện trường khám xét trong người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ.
Trên 91 triệu đồng, 9 con gà trống, 10 điện thoại di động và 14 xe mô tô.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 tại Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm, động viên và chúc Tết các lực lượng vũ trang.
Của thành phố gồm Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố, Công an thành phố, Bộ đội Biên phòng thành phố.
Cùng đi có Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng, Đại tá Nguyễn Quốc Hương, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy.
Quân sự thành phố đã báo cáo tình hình thực hiện nhiệm vụ trước, trong và sau Tết của các lực lượng.
Vũ trang. Theo đó, các lực lượng vũ trang trên địa bàn thành phố đã tổ chức tốt việc ứng trực.
Quân số sẵn sàng chiến đấu tại các cơ quan đơn vị của mình, thực hiện nghiêm công tác phòng chống.
Dịch bệnh covid mười chín, bảo vệ an toàn các địa điểm, các khu vui chơi trên địa bàn thành phố.
Tại buổi chúc Tết, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc biểu dương và đánh giá cao những cố gắng nỗ lực.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của các lực lượng vũ trang thành phố Đà Nẵng trên lĩnh vực giữ gìn.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phòng cháy chữa cháy và bảo vệ an toàn chủ quyền an ninh.
Biên giới quốc gia. Trong năm qua, với những ảnh hưởng của dịch bệnh, các lực lượng vũ trang của
Thành phố Đà Nẵng còn phối hợp tốt bảo vệ tuyệt đối an toàn bầu cử Quốc hội và Hội đồng nhân dân.
Các cấp cũng như các sự kiện chính trị ngoại giao quan trọng diễn ra trên địa bàn thành phố.
Khống chế thành công dịch bệnh COVID-19, không để bùng phát lây lan trên diện rộng. Cái cách làm nhuần nhuyễn để mà ứng phó một cái việc mà các đồng chí tổ chức các cái đợt từ chiến sĩ cảnh sát giao thông cho đến các đồng chí ở đội biên phòng, cho đến lực lượng kiểm tra, kiểm soát quân sự và các lực lượng khác, các đồng chí đều tận tụy thái độ với người dân.
Tôi mong muốn rằng cái bài học kinh nghiệm về công tác dân vận, công tác xây dựng lực lượng, công tác xây dựng Đảng là một cái bài học muôn thuở về chúng ta là lực lượng công an nhân dân, là quân đội nhân dân Việt Nam. Năm 2022, Đà Nẵng vẫn là địa phương có vị trí quan trọng chiến lược ở khu vực miền Trung.
Tây Nguyên hứa hẹn sẽ có nhiều thách thức đặt ra với lực lượng vũ trang thành phố trong việc.
Đảm bảo an ninh an toàn. Chính vì thế, mỗi cán bộ chiến sĩ của lực lượng vũ trang thành phố cần.
Xác định rõ nhiệm vụ trách nhiệm của mình, góp phần khẳng định niềm tin của nhân dân đối với.
Đảng và chính quyền.
đến thăm và chúc tết quận ủy hải châu và cán bộ công chức viên chức nhân dân của phường thuận phước
quận hải châu chủ tịch nước rất hài lòng với kết quả mà quận hải châu và phường thuận phước
đã đạt được trong năm qua nhất là hướng đến việc chăm lo tốt đời sống của từng hộ dân trong dịp tết này
hy vọng các cơ quan đoàn thể chính quyền thành phố đà nẵng sẽ cùng với các cơ quan đoàn thể chính quyền thành phố đà nẵng
và các cơ quan đoàn thể chính quyền thành phố đà nẵng sẽ cùng với các cơ quan đoàn thể chính quyền thành phố đà nẵng
Sẽ cùng nhau đoàn kết phối hợp thật tốt, không chủ quan lơ là với dịch bệnh covid mười chín.
Thích ứng linh hoạt, chung tay xây dựng thành phố là điểm đến an toàn trong mắt người dân và bạn bè thế giới.
Năm 2021, các vụ án nổi cộm gây bức xúc dư luận đều đã được điều tra làm rõ.
Lực lượng công an triệt phá 1.335 băng nhóm tội phạm hình sự các loại.
Đã điều tra khám phá án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
90,26%. Thụ lý giải quyết tin báo tố giác tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Tỷ lệ giải quyết đạt 90,12%, cao hơn chỉ tiêu Quốc hội giao.
Phát hiện hơn 4.620 vụ, 22 tổ chức phạm tội về trật tự quản lý kinh tế.
26.193 vụ, gần 38.300 đối tượng phạm tội về ma túy.
Trên không gian mạng, phát hiện hơn 2.700 cuộc tấn công mạng vào các trang cổng thông tin điện tử trong nước.
Trong đó có hơn 500 cuộc tấn công mạng.
Trang cổng thông tin điện tử thuộc quản lý cơ quan Đảng, nhà nước.
Lực lượng công an vô hiệu hóa hàng chục nghìn tài khoản, bài viết, video sai sự thật.
Hòng gây kích động phá hoại.
Khởi tố 56 vụ án với 180 bị can.
Xác minh xử lý hàng trăm vụ việc, tin báo tố giác tội phạm.
Vâng, có thể thấy rằng năm 2021 tiếp tục là một năm vất vả.
Song cũng rất đáng tự hào, để lại dấu ấn của lực lượng công an.
Những con số mà quý vị và các đồng chí vừa theo dõi chỉ là phần nổi.
Để nhìn lại một năm nỗ lực của cán bộ chiến sĩ công an.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa Bộ trưởng, năm 2021, mặc dù trong bối cảnh rất nhiều khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Nhưng đất nước ta thì cũng đã diễn ra rất nhiều sự kiện chính trị quan trọng.
Và trong kết quả đáng tự hào chung đó thì có đóng góp rất quan trọng của lực lượng công an.
Bộ trưởng đánh giá như thế nào về những dấu ấn nổi bật mà lực lượng công an đã đạt được trong năm vừa qua?
Đánh giá về kết quả của công tác của lực lượng Công an Nhân dân năm 2021.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đều ghi nhận, biểu dương và khẳng định những cái kết quả thành tích của lực lượng Công an Nhân dân năm 2000.
Là hết sức to lớn, toàn diện, có thành quả rõ rệt, cao hơn hẳn so với năm 2020.
Và các năm trước, lực lượng công an nhân dân đã chủ động nắm tình hình, đấu tranh làm thất bại.
Mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch và phản động.
Không để bị động bất ngờ, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội đại biểu lần thứ 13 của Đảng.
Và bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15, đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Và các sự kiện chính trị quan trọng khác của đất nước. Công tác phòng chống tội phạm đã vượt các chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Tạo ra một cái sự chuyển biến rất tích cực về trật tự an toàn xã hội, hoàn thành xây dựng và tăng cường.
Ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, công bố danh mục 224 cái dịch vụ công trực tuyến.
Ở mức độ 3, mức độ 4 của ngành công an thực hiện trong năm.